Tối ngày 11 tháng 10, UBND tỉnh Yên Bái đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
và tuyên dương doanh nghiệp doanh nhân tiêu biểu tỉnh yên bái năm hai nghìn mười chín
Đến hết tháng 9 năm 2019, Yên Bái có hơn 2.000 doanh nghiệp với số vốn đầu tư đạt trên 25.000 tỷ đồng.
Hàng năm doanh nghiệp Yên Bái đã đóng góp ngân sách khoảng trên 60% cơ cấu thu ngân sách của tỉnh.
Giải quyết việc làm cho trên 35.000 lao động, đóng góp đáng kể vào công tác xóa đói giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới của tỉnh.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các doanh nghiệp đã trao đổi thảo luận những khó khăn vướng mắc trong sản xuất kinh doanh.
như về thị trường lao động, nguồn nguyên liệu, đồng thời mong muốn tỉnh Yên Bái tiếp tục có những chính sách hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tuyên dương 4 doanh nghiệp và 4 doanh nhân tiêu biểu năm 2019.
Và tặng bằng khen cho 13 doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trong sản xuất kinh doanh.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội tỉnh Yên Bái.